Vài năm trở lại đây, Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã tổ chức nhiều chương trình với chủ đề Đạo Hiếu và Dân tộc.
Trong đó nêu những tấm gương hiếu hạnh của mọi người, mọi tầng lớp.
Trong đó nhấn mạnh chữ hiếu là một truyền thống quý báu lâu đời của dân tộc Việt Nam.
Chương trình Bách Thiện Hiếu Vi Tiên tổ chức tại Hà Nội mới đây không chỉ mang ý nghĩa khơi dậy.
Lan tỏa tinh thần hiếu đạo đối với công dưỡng dục sinh thành của cha mẹ.
Nghĩ đến công ơn, công đức của ông bà tổ tiên mà còn nghĩ đến cả quốc gia, xã hội.
Chương trình Bách Thiện Hiếu Vi Tiên tổ chức với nghi lễ tri ân cha mẹ noi gương hiếu hạnh của Đức Thánh Mẫu.
Nhằm răn dạy, giáo dục con người hướng đến nét đẹp chân thiện mỹ.
Chương trình đã lan tỏa được tinh thần hiếu đạo và mang lại nhiều cảm xúc đối với người tham dự.
Chương trình nhấn mạnh về tầm quan trọng của đạo mẫu và tín ngưỡng dân tộc.
Đồng thời thể hiện sự kính trọng và biểu tượng của lòng hiếu thảo, sự đoàn kết và tinh thần yêu nước.
Mẫu là đại diện cho tứ bất tử.
Trong bốn vị tứ bất tử của dân tộc Việt Nam thì mẫu cũng đại diện cho sự thủy chung, hiếu thảo.
Tình nghĩa vợ chồng, tình yêu đất nước, chống giặc ngoại xâm, đoàn kết các dân tộc.
Dựa trên văn hóa nội sinh của dân tộc.
Từ cái tâm nguyện đó mình đã tổ chức ra cái buổi lễ Bách Thiện Hiếu Vi Tiên.
Chương trình Bách Thiện Hiếu Vi Tiên không chỉ đơn thuần là một buổi lễ tôn vinh.
Mà còn là một hành trình sâu sắc.
Đưa người tham dự vào cuộc sống tinh thần và tâm hồn của mình.
Mở ra cánh cửa cho mỗi người để hiểu rõ hơn về ý nghĩa sâu xa của chữ hiếu và đạo làm con.
Qua đó nhìn nhận cuộc sống một cách trưởng thành và có tâm có đức.
Đồng thời khẳng định mối quan hệ gia đình quan trọng đối với hạnh phúc cá nhân và xã hội.
Nghị quyết của Trung ương Đảng lần thứ 9 và đặc biệt nghị quyết của Đại hội Đảng lần thứ
Bà nhấn rất mạnh vào bốn chữ.
Là khát vọng phát triển.
Trong cái khát vọng phát triển ấy thì rất cần và đã có một nguồn lực là văn hóa, là tín ngưỡng.
Và cái nguồn lực ấy cũng là cái đích đi tới của sự phát triển của đất nước, của dân tộc, của sự nghiệp chúng ta.
Chương trình Bách Thiện Hiếu Vi Tiên là một dịp để nhắc nhở con người về tầm quan trọng của lòng hiếu thảo và gia đạo trong xã hội.
Cũng như ý nghĩa của việc gìn giữ chữ hiếu và đạo làm con trong gia đình.
Nhấn mạnh rằng gia đình là tế bào cơ bản của xã hội.
Sự thấu hiểu và thực hành chữ hiếu không chỉ tạo nên hạnh phúc gia đình.
Mà còn góp phần vào sự bình yên và phát triển của xã hội.